Sáng ngày 19 tháng 10 tại Hà Nội, Cơ quan Liên Hợp Quốc về Bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ UN Women.
Cùng Trung tâm Nghiên cứu Môi trường và Cộng đồng đã tổ chức hội thảo nâng cao vai trò và bình đẳng giới của phụ nữ.
Trong các chính sách của quốc gia thích ứng với biến đổi khí hậu.
Hội thảo đưa ra những số liệu về đóng góp của phụ nữ trong quá trình giảm phát thải khí nhà kính và quản lý rác thải.
Phụ nữ là nhân tố chính trong việc phân loại rác thải tại nguồn.
Cũng như tận dụng lại tài nguyên từ nguồn phế liệu này, góp phần vào sự phát triển của quá trình kinh tế tuần hoàn.
Tuy nhiên hiện nay, vai trò của phụ nữ còn chưa được đánh giá tương xứng và còn hạn chế trong bình đẳng giới.
Từ đó, các lãnh đạo nữ đại diện cho mạng lưới tổ chức phi chính phủ Việt Nam về biến đổi khí hậu.
Đề xuất các giải pháp lồng ghép giới và các chính sách của chính phủ về thích ứng với biến đổi khí hậu.
Cải thiện sinh kế và nâng cao năng lực tuyên truyền cho phụ nữ trong cuộc chiến với rác thải.
Và biến đổi khí hậu hướng tới phát triển bền vững.